Ngày 17 tháng 11, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp đánh giá công tác khôi phục sản xuất.
Sau bão lũ tại các tỉnh miền Trung, đồng thời bàn biện pháp thúc đẩy nhanh tiến độ tái thiết sau thiên tai.
Tám cơn bão và áp thấp nhiệt đới đổ bộ vào miền Trung chỉ trong vòng hơn một tháng đã gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về người và tài sản, tổng thiệt hại ước tính khoảng 30.000 tỷ đồng.
Để đảm bảo sinh kế trước mắt và lâu dài cho người dân, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã triển khai hỗ trợ.
Năm tỉnh bị thiệt hại nặng nề nhất, hơn 1,1 triệu giống gia cầm, 26 triệu con tôm giống, 40 tấn hạt giống, 20 tấn gạo.
Trăm tấn thức ăn chăn nuôi, 300 triệu đồng tiền thuốc thú y, 85.000 lít và 120 tấn hóa chất khử trùng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhấn mạnh, trong kế hoạch tái thiết thì vấn đề cấp bách trước mắt.
Là hỗ trợ người dân khôi phục sản xuất những cây trồng và vật nuôi ngắn ngày.
bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn nhấn mạnh trong kế hoạch tái thiết thì vấn đề cấp bách trước mắt

Thiết sau thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng sẽ rà soát lần nữa nhằm đánh giá đúng tình hình thiệt hại, từ đó lên kế hoạch tái thiết phù hợp cho từng khu vực bị thiệt hại.